Vài năm trở lại đây, nghề trồng hoa cúc tại Đà Nẵng bắt đầu phát triển mạnh.
Để chuẩn bị cho vụ hoa Tết bội thu, từ đầu năm các nhà vườn phải chuẩn bị kỹ lưỡng.
Từ khâu chọn giống, làm đất, canh nông vụ.
Tuy nhiên năm nay vào thời điểm mà Tết Nguyên đán đang đến gần.
Thì người trồng hoa cúc tại Đà Nẵng lại lo lắng khi hàng nghìn chậu hoa Tết.
Có chất lượng kém hẳn so với mọi năm.
Ông Nguyễn Quang Quý, chủ vườn hoa hơn 2.000 chậu được xuống giống từ tháng 7 âm lịch.
Trong đó gần 50% số chậu không đạt yêu cầu chiều cao, nụ, độ mập của thân cây.
Có nhiều nguyên nhân khác nhau đã được xác định. Năm nay vì những trận mưa nên chất lượng kém hơn năm đó. Nhưng giá cả thị trường năm nay thế nào? Giá thị trường tương đối bình ổn, không đắt lắm. Tại vì hoa sản xuất rất nhiều và cái thời tiết.
Gia đình ông Trí xuống giống hơn 3.000 chậu cúc, tuy nhiên đến thời điểm hiện tại.
Số hoa cúc trên bị nhiễm bệnh còi cọc vì mua phải giống không chất lượng.
Gia đình ông Trí thiệt hại ước tính hơn 300 triệu đồng.
Ngoài ra ông còn phải bỏ tiền túi để bù tiền giống cho các hộ trong tổ sản xuất.
Làm cái giống này là mình đặt từ ở Đà Lạt.
Đầu năm tháng Giêng mà ăn Tết xanh là đã đạt giống rồi.
Thì họ ok với mình thì quá trình là khâu giống là chuẩn bị ok là tốt.
Không ngờ là giống họ đưa về là.
hiện nay khoảng tám mươi giống hoa cúc trên địa bàn thành phố đà nẵng được lấy từ đà lạt lâm đồng

Thành phố Đà Nẵng được lấy từ Đà Lạt, Lâm Đồng.
Số còn lại lấy từ Nam Định. Gần 30% số giống được xuống trong vụ Tết năm nay đã bị thoái hóa, dẫn đến tình trạng nhiễm bệnh. Gặp tình hình thời tiết thuận lợi, mầm bệnh sẽ phát triển và lan nhanh.
Nông dân trồng hoa rất mong các ngành chức năng có biện pháp tư vấn tái sản xuất trong những vụ tiếp theo.